Sẽ không có gì cần bàn nếu bên việc đón xuân bằng những chuyến chơi xa, con cháu vẫn dành sự quan tâm đến ông bà, cha mẹ.
Nhưng mấy năm gần đây, lại có tình trạng người già bị lãng quên trong dịp Tết đến xuân về.
Chương trình hôm nay xin giới thiệu bài Tết Đoàn Viên của tác giả Thành Nam.
Chơi Tết là đi chơi.
Thay cho việc về quê, người ta đi du lịch, du lịch trong nước rồi du lịch cả ở nước ngoài.
Có không ít cụ già rất sợ Tết đến, bởi cái Tết không còn vui nữa, nó lạnh lẽo và hiu hắt lắm.
Ngay sau khi đăng tải, nỗi băn khoăn lo lắng của nhà thơ Trần Đăng Khoa trước nguy cơ về những cái Tết không còn niềm vui của sự đoàn tụ.
Vì xã hội phát triển lại có những người già bị con cháu lãng quên.
Đã nhận được nhiều ý kiến chia sẻ trên mạng xã hội.
Có thể thấy vài năm trở lại đây, quan niệm chơi Tết thay vì ăn Tết đang được khá nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, rất ủng hộ.
Họ bày tỏ nỗi lo lắng vì ngày Tết đồng nghĩa với những thủ tục thăm hỏi rắc rối, mang nặng tính xã giao.
Những mâm cỗ với món ăn chỉ nhìn đã thấy ngán mà đến đâu chủ nhà cũng cố nài ép khách động đũa.
Và những cuộc rượu thâu đêm suốt sáng.
Rõ ràng hiện nay ở nhiều nơi, cuộc sống đang ngày càng khấm khá, cảnh đứt bữa hay chạy ăn quanh năm đã dần một hiếm hơn.
Vì vậy việc lo một cái Tết đủ đầy đã không còn là nỗi ám ảnh với nhiều gia đình.
Giờ đây, chỉ một buổi sắm xanh, các bà nội trợ đã có đủ thức ăn, vật dụng cho mấy ngày Tết.
Thậm chí nếu muốn, các gia đình cũng không còn phải tốn công mua gạo, đãi đỗ, rửa lá rong.
Thâu đêm canh nồi bánh chưng để ăn dầm, ăn dề đến hết rằm tháng Giêng.
Mọi thứ từ bánh chưng, giò chả, mứt Tết đều có sẵn trong các siêu thị, cửa hàng.
nhiều chợ từ mổng hai thậm chí mổng một đã mở cửa

Vậy các bà nội trợ không còn phải lo tích trữ thực phẩm. Và với không ít gia đình, ăn Tết đã dần được thay bằng quan niệm chơi Tết.
Lâu nay, nghỉ Tết thường kéo dài từ 7.

Đây là dịp để nhiều gia đình tranh thủ đi chơi, không còn quanh quẩn ở nhà lo hương khói, chúc Tết họ hàng.
nắm bắt được nhu cầu này ngay từ trong năm các công ty lữ hành đã lên các tour du lịch phục vụ tết linh hoạt đáp ứng nhu cầu đa dạng của người dân
Nắm bắt được nhu cầu này, ngay từ trong năm, các công ty lữ hành đã lên các tour du lịch phục vụ Tết linh hoạt, đáp ứng nhu cầu đa dạng của người dân.
Theo đó, tùy điều kiện mà từng gia đình có thể du lịch ở trong nước 2 ngày hoặc một tuần ở nước ngoài.
Tranh thủ nghỉ Tết để đi chơi, thể hiện nhu cầu hưởng thụ đời sống tinh thần ngày càng đa dạng của nhân dân.
Tuy nhiên, điều đáng suy ngẫm ở đây là bên cạnh nhu cầu hướng ngoại bằng những chuyến đi chơi thì các lễ tục truyền thống ngày Tết, việc về quê thăm hỏi ông bà, cha mẹ lại đang bị không ít người coi nhẹ, làm quấy quá cho xong.
Thay việc đến nhà hoặc về quê thăm hỏi cha mẹ già, có gia đình chỉ gọi điện chúc Tết chiếu lệ.
Nhưng dù rượu bánh ê hề, dù tiền biếu nhiều đến bao nhiêu, sao có thể thay thế cho sự hiện diện của con cháu trong ngôi nhà của ông bà, tổ tiên.
Không hiếm người có lối nghĩ dùng vật chất bù đắp tình cảm.
Không hiếm gặp trong đời sống những hoàn cảnh như để mẹ già đỡ buồn, dù hai nhà chỉ cách nhau có vài dãy phố, thay vì qua lại trò chuyện giúp mẹ thêm vui thì con cái đầu tư mua tặng mẹ chiếc iPad để đọc tin tức trong nước quốc tế cho đỡ lạc hậu.
Rồi chăm sóc mẹ già là đồng nghĩa với việc mua tặng mẹ thật nhiều quần áo, dù nhu cầu của người già chỉ cần vài ba bộ thay đổi mà thôi.
Quan tâm đến bố là hàng tháng biếu bố ít tiền, sắm cho bố cái điện thoại đời mới, trong khi người già hầu như chỉ cần điện thoại như một công cụ liên lạc.
Chăm sóc vật chất cho cha mẹ là cần thiết, nhưng cần phù hợp với điều kiện, hoàn cảnh, nhu cầu của người nhận.
Chắc chắn rằng vật chất không thể bù đắp được sự thiếu vắng tình cảm của con người.
Tiền có nhiều đến bao nhiêu cũng không đánh đổi, không mang.
Lại không khí ấm áp sum vầy như khi cả gia đình quây quần bên mâm cỗ đón giao thừa.
Tiền không thể mang niềm vui đến với người già vào những chiều cuối năm hưu quạnh trong ngôi nhà vắng tiếng cười đùa của con cháu.
Nhu cầu cần con cần cháu ở bên, với người già có lẽ là nhu cầu thường trực.
Nhưng nước mắt chảy xuôi, biết con cái lo làm lo ăn, phải mưu sinh xa quê, cha mẹ cũng chỉ lắm mong ngóng.
Chờ đợi con cái trở về nhà trong những dịp lễ Tết. Như có cụ già tâm sự.
Tuần nào cũng ngóng con cháu về chơi, nhưng thấy chúng bận quá, thành thử cái mong ngóng cũng chỉ dám giữ trong lòng.
Nhưng đã có những người con vô tâm vô tình, không thấu hiểu được điều ấy nên sự quan tâm thăm hỏi dành cho cha mẹ thưa.
Con nay đi hội lớp, mai đi gặp bạn ở xa về.
Toàn lý do chính đáng, người làm cha làm mẹ đâu nỡ phiền trách.
giá như giữa rất nhiều công việc bộn bề những người con người cháu vẫn thu xếp thời gian về bên cha mẹ ông bà
Giữa rất nhiều công việc bộn bề, những người con người cháu vẫn thu xếp thời gian về bên cha mẹ, ông bà.
Thì chỉ một tiếng cười trẻ thơ cũng đủ làm ấm lại căn nhà của người già.
Đặc biệt, những dịp lễ Tết, niềm khao khát con cháu của người già còn mãnh liệt hơn.
Người già như ngọn đèn dầu trước gió, chẳng biết tắt lúc nào.
Tết này còn ông bà, bố mẹ.
Tết sau có khi bố mẹ ông bà chỉ còn là nỗi nhớ thương thôi.
Lúc ấy, ta có muốn về với bố mẹ, về với ông bà cũng không còn cơ hội nữa.
Dù có đổi đến cả một núi vàng hay vượt qua cả vạn dặm đường bay.
Cũng không có được một phút giây đoàn tụ với ông bà, bố mẹ.
Hạnh phúc nhất là những ai Tết này vẫn còn bố mẹ, ông bà.
Chia sẻ của nhà thơ Trần Đăng Khoa nhận được sự đồng cảm của nhiều người.
Như một độc giả bày tỏ.
Người trẻ tuổi giờ thiếu quan tâm đến người khác.
Họ nghĩ năm tháng còn dài, tuổi trẻ không chơi, già hối hận.
Nhưng khi có con, họ sẽ hiểu nỗi khổ làm cha mẹ.
Khi về già, họ sẽ hiểu ba mẹ mình cần gì.
Khi Tết đến, họ sẽ biết thế nào là mùa xuân lạnh lẽo.
Có độc giả đã thẳng thắn tự vấn bản thân.
Lần đầu tiên đọc bài của anh, em thấy mũi mình cay.
Đúng là Tết đã thay đổi nhiều lắm rồi.
Chẳng còn vui vẻ bên nồi bánh chưng, quét quấy nhà cửa, sửa sang vài thứ cho đẹp hơn để đón xuân.
Mọi thứ có sẵn, mua được tất.
Và em thấy mình trong đó.
Đặc biệt, tranh luận về nguy cơ bỏ quên người già trong những ngày Tết, một bạn trẻ tâm sự.
đã nhiều lần tôi có ý định sẽ đào tàu vào dịp tết
Facebook, check in sang chảnh ở một nơi nào đó.
Có thể tôi sẽ nhận được hàng nghìn like vì cách sống hiện đại, cách sống tự do của tôi.
Thế nhưng tôi lại chưa từng một lần thực hiện kế hoạch đó.
Vì cứ tới khi cận kề Tết, nghe những bài hát chúc xuân, nghe những bài hát chúc mừng năm mới, tôi lại cảm thấy.

Tôi muốn được trở về nhà cùng bố tôi nấu nồi bánh chưng thật to.
Tôi muốn được trở về nhà để cùng mẹ tôi đi chợ chiều 30 Tết.
Tôi muốn được trở về nhà để cùng các cô chú và mọi người đi tới nhà họ hàng chúc Tết vào buổi sáng mùng 1.
Chúng ta, nhất là những đứa con xa nhà đâu biết rằng bố mẹ ta mong được tới Tết tới chừng nào.
Không phải vô cớ, ngày Tết còn được gọi là Tết đoàn viên, Tết của sự trở về, của hội ngộ.
Ai cũng có quê hương, gốc gác.
Bởi vậy, ngày Tết là dịp đặc biệt để mỗi người trở về với nguồn cội, để thấm thía ơn sinh thành của cha mẹ, để thấm thía hơn tình làng nghĩa xóm cùng những phong tục tập quán của nơi mình sinh ra, lớn lên.
Quá trình đô thị hóa đang đưa tới nhiều biến động cho gia đình Việt Nam thời hiện đại.
Loại hình gia đình tam đại đồng đường, tứ đại đồng đường bị thu hẹp, hầu như chỉ còn một hai thế hệ cùng sinh sống.
Nếu ở thành phố, xu hướng ở riêng của vợ chồng trẻ ngay sau ngày cưới ngày càng trở nên phổ biến, thì ở nông thôn, từ điều kiện học hành và cả cuộc mưu sinh cũng khiến thế hệ trẻ có xu hướng xa quê.
Như vậy, không chỉ ở vùng đô thị mà ở cả vùng nông thôn, tình trạng chỉ có người già quanh quẩn sống trong ngôi nhà của mình đang là một thực tế.
Vì thế, dù đời sống vật chất và tinh thần có ngày càng phát triển.
Thì những người con vẫn cần quan tâm đến cha mẹ già.
Đó là đạo hiếu, là nền nếp văn hóa truyền thống phải được trao truyền, tiếp nối.
Xa rời gốc gác gia đình, tổ tiên là xa rời gốc gác văn hóa.
Và khi xa rời như vậy thì mỗi chúng ta đã xa rời các yếu tố làm nên mỗi chúng ta hôm nay.
Ai rồi cũng có lúc về già, và như câu chuyện ngụ ngôn về chiếc bát gỗ.
Những ai đang vô tình, vô tâm.
Với cha mẹ già, liệu có muốn trong tương lai con cái cũng ứng xử với họ như hôm nay họ ứng xử với cha mẹ già của mình?